Để đáp ứng nhu cầu vui chơi giải trí của nhân dân và du khách, góp phần kích cầu du lịch trong thời gian cuối năm.
Qua đó quảng bá giới thiệu tiềm năng nhằm thúc đẩy phát triển du lịch nói riêng và kinh tế xã hội tỉnh Khánh Hòa.
Sở Văn hóa và Thể thao Khánh Hòa đã tổ chức nhiều hoạt động văn hóa tại thành phố Nha Trang.
Diễn ra xuyên suốt trong các đêm từ 24 đến 30 tháng 12 tại quảng trường mùng 2 tháng 4 thành phố Nha Trang.
Sẽ diễn ra nhiều chương trình đặc sắc từ ca mối nhạc, thời trang đến biểu diễn nghệ thuật truyền thống như diễn tuồng, hô bài tròi.
Đặc biệt, chương trình được nhân dân và du khách mong chờ nhất đó là lễ hội đếm ngược chào năm mới 2024.
Diễn ra vào 19 h ngày 31 tháng 12, kéo dài đến thời khắc chuyển giao năm mới.
Hứa hẹn sẽ đem đến không khí vui tươi, phấn khởi cho người dân và du khách trong thời khắc bước sang năm mới 2024.